Cảm ơn quý vị đã lựa chọn kênh YouTube Sức khỏe và Đời Sống để cập nhật tin tức mỗi ngày.
Sau khi kết thúc giãn cách xã hội, số lượng F đã tăng không kiểm soát.
Đặc biệt, thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Bà Rịa Vũng Tàu, Tây Ninh, Cần Thơ.
Là những địa phương ghi nhận nhiều F trong cộng đồng.
Các tỉnh thành này đang dồn toàn lực để kiểm soát, dập dịch.
Tình trạng F tử vong ngay cả khi tiêm vaccine rồi là dấu hiệu đáng lo ngại.
Của một số tỉnh thành trên cả nước.
Cơ quan chức năng phòng chống dịch đã và đang làm gì để ứng phó với dịch bệnh?
Mời quý vị cùng theo dõi tin tức ngay sau đây.
Vừa qua, cả nước ghi nhận 10.299 ca F0 mới tại 58 địa phương.
Trong đó 5.647 ca trong cộng đồng, chiếm tỷ lệ hơn 50%.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.992 ca.
Trong đó, 8 người được can thiệp ECMO.
Bên cạnh đó, cả nước có thêm 190 ca tử vong.
Riêng tại tp hcm có 109 người.
Trong đó, ngày 21 tháng 11 ghi nhận 50 ca và 22 tháng 11 thêm 59 trường hợp.
Trong bối cảnh dịch diễn biến phức tạp, nhiều địa phương siết chặt một số hoạt động trên địa bàn.
Xây dựng thêm kịch bản để ứng phó với dịch.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1.547 trường hợp nhiễm mới.
Như vậy, trong đợt dịch thứ tư.
Bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có tổng cộng 454.502 trường hợp nhiễm COVID-19 được Bộ Y tế công bố.
Hiện nay, mỗi ngày, thành phố đều có hơn 1.000 ca mắc mới được công bố.
Số ca nhập viện vẫn cao hơn số ca xuất viện.
Số ca nặng, tử vong có khuynh hướng gia tăng, đặc biệt tập trung ở nhóm có bệnh nền, tuổi trên 50.
Theo đại diện Sở Y tế tp hcm, ca F tử vong ở tp hcm vẫn còn ở mức cao.
Bởi đa số là người cao tuổi và chưa tiêm đủ liều vaccine.
Cùng với đó, UBND tp Hcm có thông báo kết quả đánh giá cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn.
Tp hcm đang ở cấp độ 2, không còn quận huyện nào thuộc vùng cam.
Tại 22 địa phương cấp quận, huyện, 11 đơn vị đạt cấp độ 1, nguy cơ thấp, bình thường mới.
Một địa phương đạt cấp độ 2, màu vàng, nguy cơ trung bình và không có địa phương ở cấp độ 3.
Về chiến dịch tiêm vaccine covid mười chín.
Địa phương này tiếp tục tiêm mũi 1 cho người từ 18 tuổi trở lên.
Bao gồm người từ các tỉnh về tp hcm sinh sống và làm việc, mũi hai cho người đến thời hạn tiêm chủng.
Tổ chức tiêm vét mũi 1, tiêm mũi 2 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi đủ thời gian.
Đến nay, tp hcm đã thực hiện hơn 13 triệu mũi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Bao gồm gần 8 triệu mũi 1 và khoảng 6 triệu mũi 2.
Trong đó có 676.064 mũi tiêm cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Ngoài ra, tại Bà Rịa Vũng Tàu ghi nhận 399 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 209 f ngoài cộng đồng.
Liên tiếp 6 ngày, địa phương này nằm trong nhóm 10 tỉnh có số lượng F cao nhất cả nước.
Các ổ dịch lớn được phát hiện ở thành phố Vũng Tàu, thành phố Bà Rịa.
Thị xã Phú Mỹ, huyện Châu Đức, huyện Long Điền, huyện Xuyên Mộc.
Ông Phạm Minh An, Giám đốc Sở Y tế Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Trên địa bàn đã xuất hiện nhiều chùm ca bệnh trong các doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất có đông lao động và tạo ra các chuỗi lây nhiễm mới trong cộng đồng.
Vì vậy, nguy cơ bùng phát dịch COVID-19 trên diện rộng ở mức rất đáng báo động.
Nhưng nằm trong dự tính của tỉnh.
Theo vị lãnh đạo này, tỉnh có khoảng 4.000 giường bệnh dùng để điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Nhưng đã sử dụng khoảng 1.900 giường.
Tuy nhiên, chiếm tỷ lệ lớn là số ca f nhẹ, không triệu chứng.
Về thuốc men, tỉnh còn hơn 40.000 viên thuốc kháng virus và khoảng 8.600 lọ thuốc khác.
Tỉnh đã có văn bản đề nghị Bộ Y tế bổ sung thêm 200.000 viên thuốc.
Tương tự, tại Tây Ninh, số ca F tăng cao trong cộng đồng, các khu công nghiệp.
Trong ngày 22 tháng 11, Tây Ninh ghi nhận 604 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Tăng 2 ca so với ngày 21 tháng mười một.
Trong đó 589 ca phát hiện qua test sàng lọc và 15 trường hợp cách ly tập trung.
Trong ngày, tỉnh ghi nhận 2 trường hợp không qua khỏi.
Lũy kế số ca tử vong do COVID-19 đến nay là 216 ca.
Toàn tỉnh hiện có 1.760.
62 người cách ly tập trung và 12 835 người cách ly tại nhà, nơi lưu trú.
Từ giờ ngày 22 tháng 11, Tây Ninh tạm dừng nhiều hoạt động kinh doanh, dịch vụ tập trung đông người.
Trước tình hình dịch bệnh căng thẳng, theo yêu cầu của Thủ tướng.
Chiến lược cần thể hiện rõ quan điểm chống dịch dựa trên ba trụ cột: cách ly, kịp thời, hợp lý.
Xét nghiệm thần tốc, khoa học, hiệu quả, nhanh hơn tốc độ lây lan của dịch bệnh.
Điều trị từ sớm, từ xa, từ cơ sở và công thức chống dịch.
Là 5K cộng vaccine cộng công nghệ cộng thuốc cộng ý thức người dân và các biện pháp khác.
Đồng thời, phải đề ra được các biện pháp phòng chống dịch phù hợp, tương ứng với mức độ dịch.
Các tỉnh miền Tây trước đó đang trong tình trạng báo động về việc số lượng F0 tăng.
Do người dân từ vùng dịch trở về rất nhiều.
Việc kiểm soát của cơ quan phòng chống dịch bệnh trở nên khó khăn hơn.
Người dân tại những nơi này cũng chưa có ý thức được sự nguy hiểm của dịch bệnh.
Nếu làm lây lan ra trong cộng đồng.
Tới nay, một số điểm nóng tại miền Tây đang quá tải F0.
Ubnd tỉnh thành phải khẩn trương tiêm vaccine cho người dân.
Để đảm bảo được công tác phòng chống dịch bệnh.
Ngoài ra, khu vực phía Bắc, một số tỉnh cũng đang là điểm nóng của đại dịch.
Sau đây là thông tin về các tỉnh thành là tâm điểm của dịch bệnh trong thời gian này.
Theo Sở Y tế thành phố Cần Thơ, trong ngày 22 tháng 11, địa phương này ghi nhận 989 ca nhiễm SARS-CoV-2 mới.
Quận Thốt Nốt có số ca mắc cao nhất trong ngày với 277 ca. Số ca.
Nhiễm covid mười chín ở Cần Thơ từ ngày 8 tháng 7 đến nay là 18.172 ca.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Ubnd tp đã nâng công suất điều trị của các bệnh viện tầng 2.
Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ giải quyết nhanh khó khăn về oxy.
Đối với Bệnh viện Lao và Bệnh phổi thành phố Cần.
Thơ, tỉnh đề nghị Sở Y tế tăng cường bác sĩ hồi sức tích cực cho cơ sở này.
Trong ngày 23 tháng 11, Ủy ban nhân dân thành phố thống nhất sử dụng phần mềm.
Quản lý f tại nhà và phân bổ, điều phối xe chuyển viện.
Điều này để giảm tải cho hệ thống điều trị.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC thành phố Cần Thơ, ba quận Ninh Kiều, Bình Thủy và Cái Răng.
Tiêm cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Trong ngày 23 tháng mười một, các quận, huyện còn lại sẽ tiến hành tiêm.
Thống kê tại cổng thông tin tiêm chủng covid mười chín.
Cần Thơ đã tiêm tổng cộng 1.599.347 mũi vaccine cho người dân trên địa bàn.
Tỷ lệ người dân trên 18 tuổi.
Tại Hà Nội được tiêm một liều vaccine là 95,68%, mũi hai là 74.
Theo báo cáo nhanh của Sở Y tế Đồng Nai, đến sáng 23 tháng 11.
Toàn tỉnh ghi nhận thêm 570 ca nhiễm mới.
Trong đó có 272 ca sàng lọc cộng đồng, tăng 72 ca so với ngày hôm qua.
Số ca nhiễm tại cộng đồng tăng 36% so với ngày 22 tháng 11.
Các ổ dịch mới xuất hiện rải rác, có nguồn lây.
Đa phần liên quan đến doanh nghiệp sản xuất và người về từ.
Vùng có dịch.
Tính đến sáng ngày 23 tháng 11, Đồng Nai đã sử dụng hơn 4,8 triệu liều vaccine.
Để tiêm cho hơn 2,7 triệu người dân từ 18 tuổi trở lên trong tỉnh.
Trong đó, hơn 2,2 triệu người đã được tiêm hai liều vaccine, đạt tỷ lệ hơn 89.
Đối tượng người từ 50 tuổi trở lên được tiêm vaccine hai mũi đạt hơn chín mươi sáu.
Bên cạnh đó, tỉnh triển khai 3 đợt tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Kết quả gần 150.000.
Trên 298.000 trẻ trong độ tuổi được tiêm mũi 1, đạt tỷ lệ 50.
Sở Y tế Đồng Nai cho biết, trong tuần qua, từ 15 đến 21 tháng 11.
Toàn tỉnh có 53 F tử vong.
Bác sĩ Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai cho hay.
Nhiều người trong số ca F tử vong tuần qua đã mắc một số bệnh nền nặng.
Như ung thư giai đoạn cuối, suy thận.
Đồng Tháp đứng thứ 6 cả nước về số lượng F.
Chỉ sau thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Tây Ninh, Cần Thơ, Đồng Nai.
với 507 ca.
trong đó có một trăm năm mươi bảy ca trong đó có một trăm ba mươi ba ca cộng đồng
Trong ngày 22 tháng 11, tỉnh cũng ghi nhận 2 ca tử vong, cộng dồn 246 trường hợp.
Tính đến ngày 22 tháng 11, địa phương này đã tiêm được 1 871 662 liều.
Tiêm mũi 1 1 113 105 liều, đạt 90,85% dân số tỉnh. Tiêm mũi 2 700.
8 571 liều, đạt 61,91 dân số tỉnh.
trong hai mươi bốn giờ qua
Bạc Liêu đã ghi nhận 474 trường hợp có kết quả RT-PCR khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Tăng 86 ca mắc mới.
Trong đó 202 trường hợp ghi nhận trong cộng đồng, tăng 33 trường hợp so với ngày trước đó.
Trong ngày 22 tháng 11, Bạc Liêu cũng ghi nhận thêm 4 trường hợp tử vong do bệnh COVID-19.
Nâng tổng số bệnh nhân không qua khỏi lên 97 người.
Cấp độ dịch trên toàn tỉnh ở mức nguy cơ cao, cấp 3, vùng cam.
Hiện tỉnh Bạc Liêu được phân bổ 1 triệu.
6 747 liều vaccine phòng covid mười chín với 1 064 390 liều đã tiêm.
Tỷ lệ người dân trên 18 tuổi tại Bạc Liêu được tiêm mũi 1 là 94,19%, đủ liều là.
Những ngày qua, số ca mắc COVID-19 tại tỉnh Bến Tre tăng nhanh.
Chỉ trong 12 giờ, tỉnh này đã có thêm 75 f.
Số ca trong ngày đều ghi nhận ở ba con số.
Theo nhận định của ngành y tế, số ca mắc trung bình 7 ngày đang tăng nhanh.
Tiếp tục ghi nhận các ổ dịch mới tại cộng đồng, công ty thuộc khu công nghiệp.
Số trường hợp bệnh phát hiện tại cơ sở y tế đang có chiều hướng tăng.
Tỉnh này đang khẩn trương tiêm vaccine cho người dân.
Trước mắt là phủ 100% mũi 1, tiêm vaccine cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, tối ngày 22 tháng 11.
Thành phố vừa xác định được 286 ca nhiễm ncov.
Trong đó 98 ca cộng đồng, 163 trường hợp ở khu cách ly.
Và 25 người sống tại vùng phong tỏa.
Theo thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19.
Thành phố đã tiêm tổng cộng 11 514 760 mũi vaccine.
Đạt tỷ lệ người dân trên 18 sống trên địa bàn được tiêm một liều là chín.
99,06, mũi hai là tám mươi sáu.
Mới đây, Sở Y tế Hà Nội đã ban hành công văn khẩn.
Hướng dẫn các địa phương triển khai cơ sở tiếp nhận, điều trị người bệnh covid mười chín.
Cụ thể, Sở đề nghị ubnd các quận.
Huyện, thị xã phối hợp cùng những đơn vị liên quan.
Thành lập cơ sở tiếp nhận và điều trị bệnh nhân COVID-19 không có triệu chứng.
Hoặc diễn biến nhẹ có tên trạm y tế lưu động.
Tuy nhiên, trong lần đầu tiên, Hà Nội thực hiện tầng điều trị F nhẹ tại cơ sở.
Nhiều nơi không tránh khỏi bối rối.
Sáng ngày 23 tháng 11, Hải Dương ghi nhận thêm 15 ca dương tính SARS-CoV-2.
Chiều ngày 22 tháng 11, lãnh đạo Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tỉnh Hải Dương cho biết.
Trong ngày có 17 bệnh nhân mắc covid mười chín được xuất viện.
Còn 10 ca nặng phải thở máy.
Hiện tỉnh Hải Dương được phân bổ gần 2 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Tuy nhiên, tỷ lệ người dân trên 18 tuổi tại địa phương được tiêm mũi 1 chỉ đạt 76.
Đủ liều là 39,66%, thuộc nhóm những địa phương có tỷ lệ tiêm chủng thấp nhất cả nước.
Sáng ngày 23 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hà Nam cho biết.
Trong 12 giờ qua, tỉnh ghi nhận thêm 8 trường hợp nhiễm nCoV, trong đó 7 trường hợp cách ly tại nhà.
Về tình hình tiêm vaccine COVID-19 đến nay, tổng số lượt người trên 18 tuổi được tiêm chủng tại tỉnh Hà Nam là hơn 1 triệu liều vaccine.
Theo CDC Hải Nam, tổng số lượt trẻ em từ 12 đến 17 tuổi được tiêm chủng là hơn 45.000 liều.
Trước tình hình dịch bệnh đang leo thang căng thẳng.
Cơ quan phòng chống dịch bệnh của các tỉnh thành trên cả nước đang ngày đêm cố gắng để dập dịch.
Người dân mỗi nơi nên có ý thức hơn trong việc phòng tránh dịch bằng cách tiêm vaccine theo chỉ đạo của Ban nhân dân tỉnh.
Đeo khẩu trang khi đi ra ngoài.
Nơi nào có dịch, bị phong tỏa thì nên thực hiện đúng quy định, đề phòng lây lan cho cộng đồng.
Tại Việt Nam, hiện nay số lượng vaccine đang được nhà nước cung cấp để tiêm cho người dân, trong đó có trẻ em.
Chúng ta cần thực hiện đúng yêu cầu của Bộ Y tế thì mới có thể chấm dứt được đại dịch này.
Tới đây, thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin.